Tin quốc tế, Cơ quan Thời tiết Quốc gia Philippines Pagasa trong bản tin mới nhất cho biết là cơn bão Egay, tên quốc tế là Doksuri, vào sáng nay đã mạnh lên cấp siêu bão, đe dọa miền Bắc đảo Luzon với mưa lớn và gió mạnh.
Trong bản tin vào lúc 8 giờ sáng nay theo giờ địa phương, Igay cách thành phố Tuguegarao ở Cagayan 310 km về phía đông với sức gió cực đại 185 km một giờ gần tâm bão và gió giật lên tới 230 km một giờ.
Di chuyển theo hướng Tây Bắc với tốc độ 10 km một giờ. Siêu bão được dự đoán sẽ đổ bộ hoặc đi qua rất gần quần đảo Babuyan, khu vực Đông Bắc lục địa Cagayan vào khoảng đêm nay hoặc ngày mai.
Theo Pagasa, Egay đang ở gần cường độ cao nhất. Cơ quan quản lý sân bay quốc tế Manila vào ngày hôm qua khuyến cáo người dân nên hủy các chuyến bay do điều kiện thời tiết không thuận lợi vì tác động của cơn bão Egay.
Một số hãng hàng không đã hủy một số chuyến bay do bão. Philippines trung bình đối phó với khoảng 20 cơn bão một năm.
Egay là cơn bão thứ.
Năm đổ bộ vào Philippines trong năm nay và là cơn bão thứ hai trong tháng 7.